Đại sứ quán Anh phối hợp với Đại sứ quán Ireland tổ chức tọa đàm "Hãy hành động chứ không chỉ nói".
Phụ nữ trong thế kỷ 21, nhân kỷ niệm 100 năm phụ nữ của Anh lần đầu tiên được đi bầu cử.
Buổi tọa đàm nhằm nâng cao nhận thức trong cộng đồng, đặc biệt là giới trẻ, về bình đẳng giới và trao quyền cho phụ nữ.
Bảo đảm bình đẳng giới và trao quyền cho phụ nữ là một trong những mục tiêu quan trọng của hầu hết các quốc gia trên thế giới.
Liên Hợp Quốc xác định tăng cường bình đẳng giới và nâng cao năng lực, vị thế cho phụ nữ là một trong những mục tiêu quan trọng của thiên niên kỷ.
Thời gian qua, mặc dù Việt Nam đã đạt được những thành công đáng kể về chỉ số sức khỏe, giáo dục, thu nhập và cơ hội nghề nghiệp của phụ nữ.
Nhưng vẫn còn một khoảng cách lớn về bình đẳng giới trên hành trình đến với các vị trí lãnh đạo, quản lý.
Tọa đàm cũng một lần nữa khẳng định giá trị của bình đẳng giới trong lĩnh vực chính trị là một trong những nội dung quan trọng.
Then chốt, tạo cơ hội cho phụ nữ được nói tiếng nói đại diện cho giới mình, được phát huy trình độ, năng lực, kinh nghiệm.
Thể hiện quan điểm trong quyết định các chính sách về các lĩnh vực khác nhau của quốc gia.
Thông qua đó góp phần tạo nên nền tảng vững chắc cho việc thúc đẩy bình đẳng giới trong mọi lĩnh vực của đời sống xã hội.
Trước đó vào tối ngày 19 tháng 6, Đại sứ quán Anh và Đại sứ quán Ireland cũng đã phối hợp tổ chức tọa đàm.
Hãy hành động chứ không chỉ nói, phụ nữ trong thế kỷ thứ 21 nhân kỷ niệm 100 năm.
Phụ nữ của Anh lần đầu tiên được đi bầu cử.